Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 đang diễn ra trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ngành trên địa bàn khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, thành phố Đà Nẵng đã bố trí 28 điểm cách ly, khám chữa bệnh tập trung, xét nghiệm điều trị COVID-19.
Gồm Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phụ sản Nhi, Bệnh viện Phổi, Bệnh viện 199, Bệnh viện Ung Biếu.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng, các trung tâm y tế quận huyện, các trung tâm thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Một số khách sạn và các chốt thuộc quận Ngũ Hành Sơn, Hòa Vang, Liên Chiểu và ga Đà Nẵng.
Do đó, khi bản thân và gia đình có các biểu hiện như ho sốt, mệt mỏi, ăn uống kém, nghi ngờ mắc covid mười chín.
Người dân cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được kiểm tra và điều trị kịp thời.